Thưa quý vị, sau khi thành phố Hà Nội nới lỏng theo chỉ thị số 15.
Nhiều người rất muốn về quê hoặc là vào thành phố nhưng chưa biết cần phải có những giấy tờ gì.
Công an thành phố Hà Nội đã có hướng dẫn cụ thể về vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phóng sự sau.
Những ngày vừa qua, thành phố Hà Nội nới lỏng theo chỉ thị 15.
Nhu cầu về quê hoặc vào thành phố của người dân tăng cao.
Khiến các cửa ngõ luôn trong tình trạng đông đúc.
Công tác kiểm soát người dân, phương tiện ra vào thành phố.
Tại 22 chốt kiểm soát này vẫn được áp dụng theo đúng tinh thần của chỉ thị 16. Sáng nay thì mình di chuyển từ khu vực Hà Nội để đi sang Ninh Bình, nhưng mà vào đấy thì anh em đấy họ nói là chắc Hà Nội vào thì khả năng phải bị cách ly nên là mình không vào nữa, mình lại quay lại luôn. Chứng minh thư là giấy đi đường của công ty cấp này và cái xét nghiệm PCR. Em từ Thanh Hóa ra Hà Nội ạ. Hiện tại thì cán bộ y tế là sẽ có giấy xác nhận của địa phương không nằm trong vùng dịch, có một cái giấy đi đường và kết quả xét nghiệm PCR ạ. Em đã có tìm hiểu và tham khảo từ nhà và đã chuẩn bị đầy đủ giấy.
Tất cả những người ra vào đều được kiểm tra chặt chẽ những giấy tờ có liên quan.
Chỉ có những ai đáp ứng đầy đủ những yêu cầu.
Theo nội dung công văn số 2434 của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội ngày 29 tháng 7.
Mới được phép đi lại qua chốt kiểm soát.
Theo đó, đối với người đang làm việc và cư trú trên địa bàn thành phố.
Có nhu cầu ra các tỉnh cần xuất trình giấy đi đường do đơn vị sử dụng lao động cấp theo mẫu.
Căn cước công dân, chứng minh nhân dân, văn bản của đơn vị sử dụng lao động kèm giấy xét nghiệm.
Đối với người ở các tỉnh thành phố khác vào Hà Nội làm việc.
Thì cần xuất trình giấy đi đường, căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân.
Văn bản của đơn vị sử dụng lao động, giấy xác nhận của địa phương và giấy xét nghiệm.
Để về quê, đại diện phòng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội thì cho biết.
Cần phải có xét nghiệm PCR hoặc test nhanh âm tính và đăng ký với nơi tạm trú để cấp giấy đi đường.
Nếu chưa có giấy đi đường thì các cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt sẽ liên hệ với địa phương.
Để có hình thức giám sát thực hiện nghiêm túc các công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra thì những người ra khỏi thành phố Hà Nội thì trở về quê sẽ phải áp dụng cách ly phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn tình hình từng địa phương.
Tình trạng ùn tắc kéo dài và phục vụ việc kiểm tra được diễn ra nhanh chóng tại các điểm chốt.
Người dân cần tuân thủ và làm theo hướng dẫn, sự điều tiết của lực lượng chức năng.